hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thúc Sơn, chú ruột của Kiếm. Trước đó vào trưa ngày 24 tháng 5 tại nhà của Kiếm, trong lúc uống rượu, giữa Kiếm và ông Sơn xảy ra mâu thuẫn.
Ông Sơn dùng gốc cây đánh Kiếm, sau đó Kiếm dùng tay chân đá vào người làm ông Sơn té ngã.
Kiếm nghĩ ông Sơn say rượu nên nằm tại đó, điện thoại cho con ông Sơn đến đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Gò Dầu.
Tuy nhiên ông Sơn đã tử vong ngay sau đó.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ tỉnh ngoài về Thái Bình tiêu thụ.
Đối tượng Cà Thị Hạnh trú tại xã Mường Pồn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa bị công an thành phố Thái Bình bắt quả tang.
Vào hồi 9 h 30 phút ngày 29 tháng 5, tại phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình, công an thành phố Thái Bình bắt quả tang Cà Thị Hạnh đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói, một túi ma túy đá, một túi ni lông bên trong chứa khoảng 35 gram heroin và một số tăng vật có liên quan.
Và vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra và mở rộng.
Bốn đối tượng gây ra hơn 30 vụ trộm cắp xe máy liên tỉnh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang bắt tạm giam.
Các đối tượng trộm cắp xe máy đã bị bắt gồm nhóm hai đối tượng Nguyễn Văn Thành và Nguyễn Văn Hoàn cùng chú tại huyện Lục Nam gây ra 14 vụ.
Trần Văn Hoàn, chú tại huyện Lục Nam gây ra 14 vụ.
Lưu Thị Thắm, chú tệ tỉnh Quảng Ninh gây ra một vụ.
Riêng hai đối tượng Nguyễn Đình Hà và Hà Văn Hoàng trú tại huyện Lạng Giang gây ra 3 vụ nhưng do thực hiện hành vi trộm cắp khi dưới tuổi vị thành niên nên bị phạt hành chính.
Hiện công an huyện Lạng Giang đã thu giữ hơn 20 chiếc xe máy các loại để trao trả cho các nạn nhân và tiếp tục điều tra mở rộng.
Quen nhau qua mạng xã hội và lợi dụng lòng tin của nạn nhân, đối tượng Nguyễn Hữu Sĩ, trú tại huyện Quế Võ đã đưa nạn nhân tới nơi vắng vẻ rồi cướp tài sản.
Đối tượng đã bị công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh tạm giữ hình sự.
Qua mạng xã hội, Nguyễn Hữu Sĩ đã làm quen với chị Lò Thị A là công nhân khu công nghiệp Quế Võ.
Sau vài lần trò chuyện qua điện thoại, Sĩ hẹn gặp chị A. Lợi dụng sự cả tin của chị A, đối tượng đã đưa nạn nhân đến nơi vắng vẻ rồi cướp giật túi xách và tháo chạy với tổng giá trị tài sản khoảng 10 triệu đồng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn gỗ trái phép.
Cụ thể vào lúc 1 giờ 30 phút ngày 29 tháng 5, tại khu vực đập chính Thủy điện Sông Tranh 2, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 92K7867 do Vũ Duy Vĩnh điều khiển.
Phát hiện trên xe có 30 phách gỗ xẻ hộp gồm rỗi.
Gõ từ nhóm 1 đến nhóm 7 khối lượng 8,96 m khối gỗ quy tròn. Toàn bộ số gỗ trên không có dấu búa kiểm lâm, không có giấy tờ hợp lệ. Hiện công an Quảng Nam đã tạm giữ xe ô tô gỗ tăng vật để tiếp tục điều tra và làm rõ.
Liên quan đến hiện tượng cá chết bất thường tại Hồ Hoàng Cầu, Đống Đa, Hà Nội vào sáng ngày 29 tháng 5, đến khoảng 20 giờ tối cùng ngày, các đơn vị chức năng của thành phố Hà Nội đã cơ bản vớt sạch cá chết nổi trên hồ với tổng số lượng là gần 200 kg.
Cá chết chủ yếu là cá mè, cá trôi, cá chép, có trọng lượng khoảng từ 1 đến 3 kg một con, giạt vào ven hồ và bốc mùi hôi tanh. Đây là lần thứ tư xảy ra hiện tượng cá chết số lượng lớn tại hồ này trong 3 năm gần đây.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội cho biết đã phối hợp với các đơn vị có liên quan thực hiện vớt cá đảm bảo vệ sinh môi trường hồ. Hiện tại chưa có dấu hiệu cá tiếp tục chết nổi tại hồ. Nguyên nhân sự cố cá chết này đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo trên ANTV.